Vừa qua, khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng, Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết.
Đã tiếp nhận một bệnh nhân nữ 37 tuổi đến viện trong tình trạng mông sưng đỏ, chảy dịch mù.
Khai thác bệnh sử được biết, cách đây một tháng, người phụ nữ đã đến một cơ sở spa được người quen giới thiệu.
Để tiêm filler vào vùng mông. Chị không rõ loại thuốc được tiêm.
Sau 2 ngày, cơ thể của chị xuất hiện khối sưng đỏ, đau ở vùng mông, kèm theo dấu hiệu nhiễm trùng như sốt.
Bệnh nhân tự sử dụng thuốc kháng sinh hạ sốt tại nhà nhưng các triệu chứng không thuyên giảm.
Sau khi phần mông chảy dịch mù, người này mới tá hỏa tìm đến bệnh viện.
Nữ bệnh nhân được chẩn đoán biến chứng nhiễm trùng sau khi tiêm filler do kỹ thuật không đảm bảo vô trùng.
Sử dụng các sản phẩm filler không an toàn. Các bác sĩ ngay lập tức đã trích rạch áp xe cho bệnh nhân.
Sử dụng kháng sinh đồng thời hỗ trợ tâm lý cho người bệnh.
Đây là một biến chứng thường gặp với những người tiêm filler ở cơ sở không uy tín.
Cũng tương tự trường hợp trên, trước đó vào ngày 10 tháng 1 vừa qua.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương đã tiếp nhận một ca bệnh bị áp xe mông.
Sau 4 năm được tiêm filler khắc phục hõm vòng ba.
Bệnh nhân là chị L, 31 tuổi ở Thái Bình và bệnh viện khám do bị sưng tấy đau ở vùng mông bên phải.
Khi đến thăm khám, các bác sĩ phát hiện vùng mông phải của bệnh nhân có đa ổ viêm mù.
Tại nhiều lớp tổ chức và mô khác nhau.
Khai thác bệnh sử, nữ bệnh nhân cho biết 4 năm trước chị đã tiêm filler nâng cấp vùng mông bên phải.
Do ở vùng mông bên phải bị lõm, lép nên khi nghe thông tin quảng cáo trên mạng xã hội.
Chị đã đến một cơ sở spa thẩm mỹ không nhớ tên với mong muốn cải thiện hõm và tăng kích thước vòng ba.
Tại cơ sở đó, bệnh nhân được thực hiện kỹ thuật tiêm filler vào vùng mông bên phải.
Sau khi tiêm, tình trạng bệnh nhân ổn định.
Cho đến gần đây, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng đau tức nhiều ở vùng tiêm filler.
Nên đến bệnh viện Gia Liễu Trung ương để thăm khám.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hữu Quang, Phó trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết.
Ngay sau khi khám, phát hiện nhiều ổ viêm mù, bệnh nhân được tiến hành trích sạch các ổ áp xe vùng mông.
Theo bác sĩ Quang, có rất nhiều ổ áp xe ở nhiều vị trí khác nhau với nhiều dịch mù, tổ chức.
Hoại tử đã được các bác sĩ hút ra làm sạch, kèm theo đó khoảng 50 ml filler.
Bệnh nhân tiếp tục được điều trị nội trú hàng ngày, thay băng và bơm rửa ổ áp xe.
Toàn trạng đã ổn định, tiến triển tốt.
Dịch mủ và filler tồn dư cũng đã được lấy ra và gửi đi xét nghiệm.
Chuyên gia này đánh giá bệnh nhân vẫn cần được tiếp tục theo dõi.
Vì có thể vẫn còn những chất làm đầy trong tổ chức mô tiềm tàng chưa gây viêm và hoại tử nhu mô.
Đã có rất nhiều trường hợp viêm áp xe mông sau khi tiêm chất lạ.
Sau khoảng 5 đến 10 năm phải phẫu thuật nhiều lần vì xuất hiện các ổ áp xe dài dẳng.
Nhất là chất làm đầy filler, bệnh nhân tiêm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không rõ tiêm ở vị trí nào, số lượng ra sao.
Phẫu thuật ban đầu mới giải quyết được khối tổ chức chứa dịch mủ, filler gây viêm.
Thời gian gần đây, khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cũng đã tiếp nhận rất nhiều trường hợp.
Gặp biến chứng do tiêm filler do những quảng cáo triển miên trên mạng xã hội.
Các quảng cáo nổ, hút khách như tiêm sóng xung kích, tiêm mỡ tự thân.
Tăng vòng ba ở một số spa, cơ sở thẩm mỹ rất hấp dẫn chị em phụ nữ.
Tuy nhiên, nếu thực hiện tại các cơ sở làm đẹp không được cấp phép.
Trong quá trình vô trùng khi tiêm không tốt hoặc tay nghề của người tiêm non yếu.
Thậm chí người tiêm không phải bác sĩ thì sẽ rất nguy hiểm.
Chia sẻ mức độ nguy hiểm khi tiêm filler tại cơ sở y tế không được cấp phép và đảm bảo vô trùng.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Minh, trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và hàm mặt.
Bệnh viện E cho biết.
Khi tiêm vào cơ thể, nó sẽ không có khả năng phân hủy và tồn tại vĩnh viễn, và sau đó thì cơ thể sẽ phản ứng với cái chất này gây đến cái tình trạng viêm hoặc để lâu dài.
Có thể gây ra ung thư.
Về cái kỹ thuật tiêm filler thì tôi xin khẳng định là nó cũng như là cái phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ. Thì.
Phải được thực hiện bởi các bác sĩ được đào tạo chuyên môn về phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Như vậy thì là chắc chắn là nó chỉ được tiêm ở các cái bệnh viện có cái khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Hoặc ở các cơ sở đã được cấp phép của Sở Y tế địa phương về phẫu thuật tạo hình và thẩm mỹ.
Vậy trước khi đi tiêm filler thì chị em cần phải tìm hiểu.
Vậy tại sao mà nó hay gây ra biến chứng như vậy?
Vì cái filler này chúng ta tưởng chừng là đơn giản, nhưng mà lý do thứ nhất đấy là tay nghề người tiêm không có.
Người ta sẽ tiêm vào các cái mạch máu gây nên tắc mạch máu hoại tử cái vùng da do mạch máu chi phối.
Thứ hai nữa.
Là do cái lợi nhuận nên người ta sẽ nhập về các cái filler không rõ nguồn gốc, và nhẹ thì nó sẽ gây ra các phản ứng dị ứng.
Nặng hơn thì nó gây ra các cái áp xe rồi là các cái tình trạng rất là nặng nề cho người sử dụng.
Đấy là hai cái lý do chính.
Ngoài ra nữa, một cái hiểm họa nữa là với các cái cơ sở mà không đủ cái điều kiện vô trùng thì đây là một cái thủ thuật xâm nhập.
Cho nên nó có thể gây các cái nhiễm trùng áp xe tại chỗ.
Cũng theo bác sĩ, tiêm filler hay tiêm chất làm đầy là thủ thuật tiêm đưa các hợp chất có tác dụng làm đầy tự nhiên.
Đến vị trí tại các nếp gấp và mô trên khuôn mặt để làm giảm sự hiện diện của nếp nhăn.
Phục hồi sự căng đầy trên khuôn mặt hoặc các vị trí khác, đồng thời làm giảm dần các dấu hiệu của lão hóa theo thời gian.
Tuy nhiên, tiêm filler chỉ thực sự an toàn và hiệu quả khi được thực hiện tại cơ sở y tế có chuyên môn.
Khi khách hàng lựa chọn những cơ sở y tế không được cấp phép, nguy cơ tai biến là rất cao, có thể để lại rất nhiều biến chứng nặng nề.
Các loại filler được cơ quan quản lý thực phẩm và thuốc Hoa Kỳ cấp phép vẫn mang lại sự hiệu quả linh hoạt và an toàn.
Với tỷ lệ biến chứng thấp và phần lớn ở mức độ nhẹ như bầm tím, ban đỏ, nóng rát tại chỗ.
Tuy nhiên, filler vẫn là chất lạ đối với cơ thể nếu bị lợi dụng hoặc thực hiện bởi người thiếu chuyên môn.
Thì sẽ gặp phải những biến chứng khó lường như nhiễm trùng, áp xe, tắc mạch, hoại tử.
Nguyên nhân gặp biến chứng khi tiêm filler bao gồm.
Chất lượng filler không đảm bảo.
Mặc dù filler đã được cơ quan quản lý thực phẩm thuốc vào Hoa Kỳ cấp phép, tuy nhiên giá thành lại rất đắt đỏ.
Thông thường, một cc filler loại chất lượng cao được cấp phép khoảng 6 bảy triệu đồng, chưa tính phí dịch vụ.
Do nhu cầu làm đẹp bằng filler rất nhiều và khách hàng không đủ chi trả cho filler chất lượng cao.
Nên trên thị trường vẫn đứng những loại filler giá thành rẻ.
Loại hàng trôi nổi, không rõ nguồn gốc.
Đây cũng là một trong những nguy cơ gây ra biến chứng rất cao.
Định lượng filler không đúng.
Khi tiêm filler quá liều có thể gây căng da, chèn ép mạch máu, gây ra thiếu máu hoặc cơ quan lân cận cũng gây ra hoại tử.
Tùy từng vào vị trí của tiêm filler mà bác sĩ chuyên khoa đã có kinh nghiệm sẽ đưa ra quyết định tiêm bao nhiêu là đủ.
Định lượng filler chính xác là một trong những yếu tố quyết định đến hiệu quả và an toàn của phương pháp làm đẹp này.
Tiêm filler không đúng kỹ thuật.
Khi kỹ thuật viên tiêm filler không đúng kỹ thuật, tiêm nhanh với áp lực tiêm mạnh vào nhánh của động mạch hoặc tiêm nhầm vào động mạch máu sẽ gây ra tắc mạch, từ đó dẫn tới hoại tử vùng mô mạch máu, bị tắc nuôi dưỡng.
Có rất nhiều những biến chứng bị mù mắt sau khi tiêm filler tạo hình mũi, làm đầy thái dương, mặc dù không phải tiêm filler vùng mắt.
Tuy nhiên khi tiêm chất này vào vùng mũi có thể dẫn tới phù nề, gây ra chèn ép hoại tử tại chỗ.
Khả năng này hoàn toàn có thể xảy ra nếu quy trình tiêm không tôn trọng nguyên tắc vô khuẩn.
Hơn nữa, filler cũng có rất nhiều loại, mỗi loại lại được chỉ định dùng cho mỗi vùng khác nhau.
Nếu sử dụng sai loại cũng có thể gây ra rất nhiều biến chứng nguy hiểm đến tính mạng.
Có thể khẳng định rằng không thể loại trừ hết 100% các biến chứng trong y khoa, nhưng chúng ta vẫn có thể hạn chế tối đa nó bằng cách thực hiện an toàn.
Ngoài vấn đề y đức, trong đó y đức trong chuyên ngành thẩm mỹ rất khó có thể kiểm soát được.
Bởi các trung tâm thẩm mỹ, spa mọc lên như nấm sau mưa và đưa ra lợi nhuận lên hàng đầu.
Người bỏ tiền ra làm đẹp phải là khách hàng thông minh, tìm hiểu và lựa chọn dịch vụ đúng.
Trong đó cần phải tìm hiểu về địa chỉ cũng như tay nghề của các bác sĩ.
Chỉ có bác sĩ được cấp giấy phép hành nghề từ Bộ Y tế, Sở Y tế mới được thực hiện kỹ thuật thẩm mỹ.
Chính vì thế, tiêm filler chỉ được thực hiện tại các cơ sở y tế được cấp phép do bác sĩ có năng lực và chuyên môn cao thực hiện.
Ngoài các bằng cấp y khoa liên quan, một số bác sĩ thẩm mỹ sẽ cần phải thời gian để rèn luyện tay nghề cho thật thuần thục.
Theo đó, cần phải có thời gian làm việc như sau.
Năm tháng thực hành tại các bệnh viện, viện nghiên cứu có dường bệnh đối với bác sĩ.
Hai tháng thực hành tại các bệnh viện đối với y sĩ.
Thời gian trải nghiệm và thực hành càng cao thì càng có cơ hội để trở thành bác sĩ tiêm filler.
Người thực hiện tiêm filler cần phải có chứng chỉ hành nghề tiêm filler.
Sau khi đã có trong tay đầy đủ các kiến thức về lý thuyết và thực hành.
Người tiêm filler cũng cần phải có trong tay chứng chỉ hành nghề tiêm filler theo đúng quy định mới được hành nghề.
Như vậy, để có chứng chỉ hành nghề tiêm filler theo đúng quy trình không hề đơn giản.
Do vậy, không nhiều người được cấp phép để tiến hành thủ thuật này trên thị trường như hiện nay.
Đặc biệt là tại các spa không đủ điều kiện đăng ký dịch vụ thẩm mỹ nội khoa.
Nhưng vẫn ngang nhiên quảng cáo các dịch vụ tiêm filler, meso, betox.
Tại các spa này, hầu hết người thực hiện tiêm filler đều không phải là bác sĩ được đào tạo bài bản.
Do đó mới dẫn tới những tai họa sau khi tiêm filler như vậy.
Một lần nữa phải khẳng định rằng bản chất của filler không phải là nguyên nhân dẫn tới các biến chứng.
Chính vì vậy, các chuyên gia y tế đưa ra khuyến cáo.
Để đảm bảo hiệu quả và độ an toàn khi tiêm filler.
Tốt nhất trước khi đi làm đẹp, bạn cần phải tìm hiểu kỹ.
Nên tìm tới các bệnh viện có trung tâm thẩm mỹ và các bác sĩ có tay nghề cao.
với kinh nghiệm để được tư vấn thực hiện các kỹ thuật tiêm này.
Ngoài ra cũng cần phải lưu ý lựa chọn sản phẩm có tem mác rõ ràng đã được FDA cấp phép sử dụng.